Trong suốt 3 tháng qua, đại dịch COVID-19 đã bùng phát mạnh mẽ ở nước Nga, đặc biệt là ở thủ đô Moscow.
Để động viên, tiếp sức cho các bác sĩ đang ở trên tuyến đầu chống dịch, nhiều bà con người Việt đã có sáng kiến.
Tặng các suất ăn cho các bác sĩ tại các bệnh viện chuyên chữa trị các bệnh nhân COVID-19.
Đây thật sự là những hành động hết sức ý nghĩa và nhân văn, thể hiện tình đoàn kết sâu sắc giữa nhân dân hai nước.
Chị Vân Anh là một thành viên tích cực trong nhóm tương trợ người Việt ở Liên bang Nga.
Đã cùng em gái mình là chị Hồng Anh, chủ chuỗi nhà hàng mang tên Phở, đưa ra lời kêu gọi cung cấp suất ăn cho các bác sĩ.
Mọi người sẽ quyên góp ủng hộ về mặt tài chính tính theo các suất ăn.
Và nhà hàng của chị Hồng Anh sẽ chịu trách nhiệm nấu nướng rồi chuyển tới cho các bác sĩ.
Lời kêu gọi đã nhanh chóng nhận được sự ủng hộ nhiệt tình của đông đảo bà con cộng đồng người Việt.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cung cấp suất ăn cho các bác sĩ trong 2 tuần nữa.
Và như vậy có nghĩa là chúng tôi sẽ cung cấp suất ăn cho các bác sĩ trong vòng một tháng.
Sau đó chúng tôi hy vọng sẽ tiếp tục nhận được sự ủng hộ của bà con người Việt để tiếp tục tặng suất ăn cho các bác sĩ.
Mỗi suất ăn được chuẩn bị bao gồm một món nóng, một món lạnh cùng một đồ uống, có giá thành từ 300 đến 350 rúp.
Thực đơn chủ yếu là phở bò và các món ăn Việt Nam.
Tuy nhiên, nhà hàng cũng bắt đầu nấu các món ăn Nga để tạo sự đa dạng.
Dự kiến hoạt động tặng suất ăn cho các bác sĩ sẽ được tiến hành cho tới ngày 15 tháng 6.
Chỉ vài chục suất ăn mỗi ngày không phải là nhiều nhặn gì, nhưng đây là cả một tấm lòng biết ơn.
Là sự tri ân của cộng đồng người Việt đối với các bác sĩ Nga đang căng mình chống lại đại dịch COVID-19.
Đây cũng là sự thể hiện trách nhiệm xã hội của bà con người Việt đối với cộng đồng sở tại trên xứ sở Bạch Dương, quê hương thứ hai của họ.
Nam Đông, phóng viên truyền hình nhân dân thường trú tại Liên bang Nga.